Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ, bốn đối tượng đã sử dụng hung khí gây thương tích nặng cho nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Thuận vẫn đang tiến hành lấy lời khai của bốn đối tượng để tiếp tục củng cố hồ sơ.
Điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa nạn nhân.
Và đối tượng Hoàng Bông, trú tại phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Trước đó trong lúc thả bò, Bông đã nhiều lần để bò đi vào khu vực gần nhà nạn nhân.
Dẫm đạp làm vỡ ống nước nên bị nạn nhân nhắc nhở.
Bực tức, Bông gọi điện thoại cho Lê Tứ Nguyễn, Nguyễn Văn Trương và Hoàng Tuấn.
cùng chú tại thành phố Phan Thiết mang theo hung khí đến và chém nạn nhân gây thương tích nặng.
Hiện đang rất nguy hiểm. Lực lượng chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.